Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức vừa tiếp nhận cấp cứu trường hợp nam bệnh nhi 13 tuổi, được chuyển từ bệnh viện tuyến dưới lên trong tình trạng hôn mê, thở máy, toàn bộ vùng đầu, mặt, cổ và một nửa ngực trên đầy vết thương do các mảnh vỡ của laptop phát nổ găm vào.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Xuân Hòa, bác sĩ cột 1 tua trực cấp cứu cho biết, bệnh nhi bị đa chấn thương, bao gồm chấn thương sọ não, chảy máu não thất, tụ máu trong sọ, dị vật trong não thất, chấn thương hàm mặt, gãy xương hàm dưới, chấn thương nhãn cầu hai bên, nhiều vết thương phần mềm thành ngực, tràn máu, tràn khí màng phổi hai bên, dập nát cẳng tay trái, đa vết thương phần mềm tay phải.
Ngay lập tức, người bệnh được thực hiện các đánh giá chuyên môn và hội chẩn đa chuyên khoa, chấn thương hàm mặt, chấn thương sọ não, chấn thương lồng ngực, chấn thương mắt, chấn thương chỉnh hình.
Các ekip của bệnh viện đã được triển khai liên tục phối hợp đánh giá, hội chẩn và phẫu thuật các tổn thương phức tạp.
Ekip khoa phẫu thuật ngoại tim mạch lồng ngực đã tiến hành đặt dẫn lưu màng phổi hai bên ngay khi bệnh nhân nhập viện.
Sau khi ổn định mạch và huyết áp, người bệnh được xử lý đa vết thương phức tạp hàm mặt, đồng thời lấy bỏ dị vật, cố định ổ gãy xương hàm dưới bởi ekip phẫu thuật khoa phẫu thuật hàm mặt tạo hình thẩm mỹ.
Tiếp đó, ekip khoa phẫu thuật chi trên và y học thể thao đã tiến hành phẫu thuật cắt cụt 1/3 dưới cánh tay trái, cắt lọc, xử lý đa vết thương tay phải.
Cùng hội chẩn với tua trực cấp cứu có sự tham gia của các bác sĩ Bệnh viện Mắt Trung ương, các bác sĩ đã tiến hành múc nội nhãn hai mắt, lấy toàn bộ tổ chức nội nhãn còn lại và máu đông.
Sau khi được phẫu thuật cấp cứu, người bệnh được theo dõi, hồi sức tích cực tại khoa hồi sức tích cực 1 Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Dưới đây là những điều cần lưu ý tránh để laptop phát nổ.
Để ý pin trong máy có bị phồng hay quá nhiệt.
Laptop có hiện tượng lạ như phần sạc chập chờn, có mùi khét.
Hạn chế vừa dùng vừa cắm sạc với những dòng laptop cũ không hỗ trợ không chỉ khiến nhanh chai pin mà còn dễ chập điện, giật điện gây cháy nổ.
Nên mua những laptop mới dù có thể cấu hình thấp hơn nhưng an toàn và cần mua ở những nơi bán uy tín.
Thói quen đặt laptop trên người vô tình làm giảm đi phần diện tích thoát nhiệt của máy, khiến laptop nhanh bị nóng hơn.
Quạt gió tản nhiệt của bộ nguồn bị ngưng hoạt động cũng khiến nguồn không được tản nhiệt, nóng lên quá mức gây cháy nổ.
Với những nơi nguồn điện không ổn định, cần dùng thêm bộ ổn áp điện để giữ điện luôn ổn định.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân không nên sử dụng máy tính nói riêng và các thiết bị điện tử quá cũ và có nguy cơ hỏng hóc cao.
Khi cần thay pin, nên sử dụng pin từ các nhà sản xuất uy tín và được bảo hành chính hãng.
Đồng thời, không nên sử dụng các thiết bị điện tử trong khi đang sạc pin.